Thời gian gần đây, có rất nhiều những món thức uống lạ mang nhiều màu sắc, xanh biếc, tim tím, hồng hồng đã thu hút sự chú ý của rất nhiều người bởi sự độc đáo và lạ mắt của nó.
Và trà hoa đậu biếc chính là nguyên liệu chính để tạo nên những màu sắc đặc trưng này.
Trà hoa đậu biếc có nguồn gốc từ Thái Lan, sau đó theo chân du khách du nhập sang Đài Loan, Hồng Kông, Việt Nam và một số nước vùng Đông Nam Á.
Đậu biếc còn được gọi là bông biếc, đậu hoa tím, là một loài cây leo, thân thảo, sống nhiều năm, thường được trồng làm hàng rào hoặc giàn hoa.
Hoa thường có màu xanh tím, xanh lam đậm hoặc màu trắng, nhưng phổ biến nhất là màu xanh tím.
Trong những công trình nghiên cứu khoa học, người ta đã phân tích được từ hoa đậu biếc có chứa nhiều hợp chất hóa học hữu cơ.
Đáng chú ý là hai loại hoạt chất anthocyanin và một loại flavonoid có vai trò quan trọng trong việc hình thành nên sắc xanh tím đặc trưng của hoa.
Và Nucleotide là một nhóm peptide mang lại cho hoa đậu biếc nhiều công dụng đối với sức khỏe.
Vì thế, món ăn thức uống làm từ hoa đậu biếc thường trông vô cùng đẹp mắt.
Hoa đậu biếc có thể được dùng tươi, sấy khô hay tán thành bột.
Khi ngâm trong nước khoảng 5 phút sẽ được một loại nước có màu xanh biếc, không có mùi.
Lọc xác hoa lấy phần nước, sau đó đổ vào hỗn hợp đường hoặc mật ong, đá hoặc sinh tố, cốc tai.
Có thể thêm một loại trái cây khác như dâu tây, táo, thêm một chút hương vani thì sẽ thành một thức uống có màu sắc tuyệt đẹp.
Màu này biến đổi từ xanh biếc, hồng tím tùy theo lượng hoa và nguyên liệu pha chế.
Thực phẩm làm từ hoa đậu biếc không những được trông đẹp mắt mà còn có nhiều tác dụng tốt cho sức khỏe.
Màu xanh của hoa đậu biếc lại dễ dàng tan trong nước với thời gian rất ngắn, chỉ khoảng vài phút, dễ dàng sử dụng.
Trà hoa đậu biếc có tác dụng cải thiện sức khỏe bằng cách ngăn chặn tác động có hại của các gốc tự do gây ra.
Cụ thể hơn, theo trang bệnh viện quận 11.vn, bác sĩ chuyên khoa 2 Hoàng Thanh Hiền, khoa y học cổ truyền phục hồi chức năng.
Bệnh viện quận 11 cho biết, hoa đậu biếc có rất nhiều những công dụng.
Lợi ích đầu tiên là hoa đậu biếc được sử dụng trong việc làm đẹp da, đẹp tóc, chống lão hóa, chống béo phì.
Hoạt chất trong hoa đậu biếc cải thiện sức khỏe tế bào, chúng cũng làm máu lưu thông tốt đến mọi ngóc ngách cơ thể.
Giúp nuôi dưỡng tốt da, lông, làm chậm sự lão hóa, ngăn ngừa rụng tóc và làm cho tóc đen bóng mượt.
Hơn nữa, anthocyanin có thể ức chế được phản ứng peroxy hóa lipid, ngăn cản sự tích tụ chất béo trong nội tạng nên giữ được vóc dáng thon thả, tránh béo phì.
Vì vậy nên không lạ gì việc các thiếu nữ ở Thái Lan truyền tụng cách làm đẹp bằng cách uống trà hoa đậu biếc thường xuyên.
Lợi ích thứ hai là giúp ngăn ngừa, hỗ trợ điều trị ung thư.
Khả năng chống oxy hóa cao nên giảm tối đa sự hình thành các gốc tự do, ngăn chặn tác động có hại của các gốc tự do gây ra.
Ngoài ra, hoạt chất trong hoa đậu biếc có công năng ổn định di thể trong nhân tế bào, bảo vệ màng tế bào.
Tăng cường khả năng nhận diện ung thư của bạch cầu và thực bào nên hạn chế được sự phát triển của tế bào ung thư và bảo vệ bệnh nhân trong quá trình xạ trị.
Mặt khác, trong phòng thí nghiệm, chất nucleotide của hoa đậu biếc đã thể hiện khả năng ức chế tế bào ung thư một cách đầy ấn tượng.
Lợi ích thứ ba là giúp tăng cường miễn dịch.
Màu xanh của hoa đậu biếc có hoạt chất anthocyanin giúp bảo vệ DNA và lipid peroxidation khỏi tổn thương và tăng sản xuất cytokine để tăng miễn dịch cho cơ thể.
Lợi ích thứ tư là hoa đậu biếc có tính kháng khuẩn.
Các nghiên cứu sơ bộ cho thấy nucleotide trong hoa đậu biếc có khả năng kháng khuẩn in vitro chống lại E. coli, K. pneumoniae và P. aeruginosa.
Lợi ích thứ năm là nâng cao sức khỏe tim mạch.
Nhiều nghiên cứu cho thấy hoa đậu biếc cải thiện đáng kể nguy cơ tử vong do động mạch vành vì giúp bảo vệ thành mạch, ngừa xơ cứng mạch máu, giảm thuyên tắc máu, ngăn ngừa khối huyết và giảm huyết áp.
Lợi ích thứ sáu là hữu ích cho bệnh tiểu đường.
Hoa đậu biếc cũng có thể làm tăng tiết insulin giúp kiểm soát lượng đường trong máu, làm giảm một phần nguy cơ mắc bệnh tiểu đường.
Lợi ích thứ bảy là cải thiện thị lực.
Việc tăng cường máu đến các cơ quan cũng giúp cho dòng chảy của máu qua các mao mạch của mắt được cải thiện, làm mắt được bảo vệ tốt, thị lực tăng lên.
Mắt được bảo vệ tránh khỏi những tổn thương do các gốc tự do gây nên, làm chậm sự tiến hóa của đục thủy tinh thể, giúp điều trị những tổn thương của võng mạc.
Thứ tám là an thần, giảm lo âu, ngừa trầm cảm.
Theo các tài liệu cổ, hoa đậu biếc có tác dụng an thần, giảm lo âu, ngừa trầm cảm là do màu của hoa. Đây là lý luận của Ayurveda Ấn Độ và Trung y.
Lợi ích thứ 9 là tăng cường sức khỏe, bớt mệt mỏi, giảm căng thẳng.
Trong các món ăn, thức uống làm từ hoa đậu biếc đã có những hoạt chất có ích nên hiển nhiên cơ thể được tăng cường sức khỏe, bớt mệt mỏi.
Lúc uống trà hoa đậu biếc, khách lại có cảm giác khoan khoái, thư giãn khi ngắm nhìn màu xanh biếc hoặc tím ngắt hay hồng hồng của trà sau những lúc làm việc căng thẳng.
Nhìn chung, việc sử dụng hoa đậu biếc tự nhiên là tương đối an toàn. Liều lượng sử dụng được các chuyên gia khuyên dùng là 1 đến 2 gam hoa đậu biếc khô trên ngày.
Tuy nhiên, hoa đậu biếc tự nhiên không phải là an toàn tuyệt đối.
Các trường hợp sử dụng hoa đậu bít thường xuyên hoặc quá liều lượng sẽ dễ gặp phải hiện tượng xuất huyết nội.
Lý do là bởi hợp chất anthocyanin trong hoa có khả năng ức chế sự kết tụ tiểu cầu, tăng co bóp, lưu thông máu và dẫn đến chảy máu các bộ phận như tử cung.
Và dưới đây là những đối tượng không nên sử dụng hoa đậu biếc.
Với tác dụng như trên, các đối tượng sau đây cần đặc biệt chú ý đến liều lượng sử dụng của hoa đậu biếc hoặc kiêng sử dụng hoa đậu biếc để đảm bảo sức khỏe.
Đầu tiên là phụ nữ đang trong thời kỳ kinh nguyệt hoặc trong thời kỳ có thai và cho con bú.
Thứ hai là các bệnh nhân mắc các bệnh về máu và những người chuẩn bị hoặc đang trong quá trình phẫu thuật điều trị thuốc.
Để đảm bảo an toàn, những đối tượng trên cần tuân thủ nghiêm ngặt theo chỉ dẫn của bác sĩ hoặc ngừng sử dụng hoa đậu biếc trong một thời gian nhất định. Ngoài ra, nếu bạn gặp phải bất cứ vấn đề.
Bất thường nào về sức khỏe khi dùng hoa đậu biếc, cần ngừng ngay việc sử dụng lại và đến cơ sở y tế gần nhất để khám và điều trị kịp thời.
Theo dược sĩ Phạm Quỳnh Như, loét miệng là một tình trạng bệnh lý răng miệng không gây nguy hiểm nhưng lại khá phổ biến mà hầu hết mọi người đều phải gặp ít nhất một lần trong đời.
Bệnh gây ra nhiều bất tiện trong sinh hoạt hàng ngày, đặc biệt là quá trình hấp thu chất dinh dưỡng từ thức ăn.
Bệnh không giới hạn độ tuổi mắc, có thể gặp ở cả trẻ em và người lớn.
Loét miệng được phân loại thành loét áp tơ, còn gọi là bệnh nhiệt miệng, nhỏ hoặc lớn, và loét miệng thể herpes.
Đa số các trường hợp, hơn 3 phần tư, là loét miệng nhỏ.
Tự giới hạn vết loét thường xuất hiện dưới dạng vết đơn lẻ hoặc thành từng đám.
Những tổn thương có thể có đường kính lên đến 5 mm và xuất hiện với tâm màu trắng hoặc màu vàng và viền ngoài đỏ sưng viêm.
Vị trí thường thấy là cạnh lưỡi, bên trong môi và má.
Loét có xu hướng kéo dài 5 đến 14 ngày.
Nhiệt miệng là loại loét miệng phổ biến nhất, nhưng nó không phải là duy nhất.
Có đến ba loại loét after chính, bao gồm.
Thứ nhất, loét áp tơ nhỏ.
Đây là loại thường gặp nhất, chiếm khoảng 80% số người bệnh mắc phải.
Chúng có kích thước nhỏ, đường kính dưới 5 mm, có dạng hình tròn hoặc oval và thường không gây quá nhiều đau đớn.
Thứ hai là loét áp tơ lớn.
Dạng này ít phổ biến hơn, gặp ở khoảng 10 mười 2 bệnh nhân.
Thường có kích thước từ 5 mm trở lên.
Chúng có thể gây loét đau kéo dài.
Đặc biệt là khi ăn uống.
Thứ ba là thể Hepper.
Sở dĩ nó được gọi như vậy vì những tổn thương do loét gây nên giống với nhiễm herpes.
Tuy nhiên, chúng lại không liên quan đến virus herpes simplex.
Nhiều vết loét nhỏ có dạng đầu kim hợp lại với nhau tạo thành các vết loét lớn có hình dạng bất thường.
Nguyên nhân của loét áp tơ.
Cho đến thời điểm hiện tại, nguyên nhân chính xác của loét miệng vẫn chưa được biết.
Tuy nhiên, người ta cho rằng loét có thể do một hoặc kết hợp của các tác nhân bên ngoài.
Các yếu tố khởi phát gây ra loét after bao gồm.
Thứ nhất là căng thẳng.
Đây là một nguyên nhân phổ biến gây loét miệng.
Mặc dù stress không trực tiếp gây ra loét, nhưng nó làm tăng cơ hội phát triển vết loét và có thể ảnh hưởng đến quá trình tự chữa lành của chúng.
Thứ hai là di truyền.
Tổn thương nhẹ bên trong miệng, ví dụ như vết cắt, vết bỏng hoặc vết cắn vô tình trong khi ăn, đánh răng.
Thứ ba là sodium lauryl sulfate.
Một thành phần hoạt tính trong một số loại kem đánh răng và nước súc miệng.
Hợp chất này chưa được chứng minh là chất gây kích thích tạo loét, nhưng nó lại làm kéo dài thời gian cần thiết để làm lành vết loét.
Thứ tư là thực phẩm gây tổn thương vùng miệng, bao gồm một số đồ ăn và thức uống như cà phê, sô cô la, trứng và pho mát.
Ngoài ra, các loại thực phẩm có tính axit hoặc cay khác cũng có thể gây loét miệng.
Thứ năm là sự thiếu hụt một số Vitamin hoặc khoáng chất bao gồm kẽm, vitamin B12, folate và sắt.
Việc sử dụng hay bỏ thuốc lá, thay đổi nội tiết tố liên quan đến thai kỳ, kinh nguyệt, phản ứng dị ứng với một số vi khuẩn trong khoang miệng, hệ thống miễn dịch suy yếu cũng có thể gây loét miệng.
Một số nghiên cứu gợi ý sự kết hợp của Red After với vi khuẩn Helicobacter pylori, loài vi khuẩn thường gây ra viêm loét dạ dày tá tràng.
Các nghiên cứu gần đây cho thấy việc điều trị tiệt trì HP có thể làm chấm dứt các sợi tái phát loét after.
Ngoài ra, loét tái phát có thể là dấu hiệu của một số bệnh nghiêm trọng, bao gồm bệnh Crohn, bệnh của Behcet, HIV/AIDS.
Tuy nhiên, những trường hợp này rất hiếm gặp.
Điều trị loét áp tơ miệng.
Việc điều trị chủ yếu giúp giảm triệu chứng đau, giảm khả năng tái phát và kéo dài thời gian không mắc bệnh.
Một số thuốc hữu hiệu có thể được dùng trong trường hợp loét miệng như.
Thứ nhất, điều trị loét miệng nhờ nước súc miệng Chlorhexidine gluconate.
Một số bằng chứng cho thấy nước súc miệng chlorhexidine giúp giảm thời gian và mức độ nghiêm trọng của loét.
Do các nhiễm khuẩn thứ phát thường xuyên xảy ra trong quá trình loét miệng.
Việc sử dụng các tác nhân kháng khuẩn là cần thiết nhằm ngăn ngừa bội nhiễm trong quá trình lành vết thương.
Mặc dù chlorhexidine giúp ngăn ngừa nhiễm khuẩn thứ phát, nhưng nó không giúp ngăn chặn tái phát vết loét.
Lưu ý khi dùng, nước súc miệng có vị đắng và bạc hà, thường xuyên sử dụng có thể dẫn đến răng nâu, triệu chứng thường không vĩnh viễn.
Bệnh nhân chảy răng trước khi sử dụng nước súc miệng có thể làm giảm hiện tượng xỉn màu răng.
Súc miệng kỹ lại bằng nước sau khi chải răng. Một số thành phần trong kem đánh răng làm bất hoạt chlorhexidine.
Một ngày nên dùng nước súc miệng hai lần, mỗi lần xúc 10 ml, súc miệng trong 1 phút và tiếp tục xúc sau khi hết triệu chứng 48 giờ. Thứ hai.
Corticosteroid tác động tại chỗ.
Corticosteroid tác dụng tại chỗ trên vết loét để giảm viêm, đau, đồng thời rút ngắn thời gian chữa bệnh.
Hiện có sẵn dạng kem bôi trong thành phần chứa triamcinolone acetonide. Thứ ba là.
Thuốc giảm đau tại chỗ.
Nước súc miệng hoặc khí dung benzydamine và gel nha khoa salicylate choline có tác dụng rất ngắn nhưng có thể hữu ích trong loét lớn, gây đau nhiều.
Súc miệng 15 ml 3 lần trên ngày. Khi sử dụng benzylamin có thể xảy ra tê, ngứa ran và đau nhức.
Ngoài ra, có thể pha loãng.
Cắt nước súc miệng với nước trước khi sử dụng để làm giảm đau nhức.
Không sử dụng nước xúc miệng benzylamin cho trẻ dưới 12 tuổi.
Xịt 4 nhát benzylamin dưới dạng khí dung một lần, 3 lần trên ngày vào nơi tổn thương.
Mặc dù aspirin không được khuyến khích cho trẻ em dưới 16 tuổi vì liên quan đến triệu chứng hội chứng Reye.
Nhưng gel nha khoa salicylate choline có thể làm giảm tác dụng của salicylate và do đó sử dụng được ở trẻ em.
Gây tê tại chỗ.
Gel lidocaine 2% có tác dụng gây tê tại chỗ.
Mặc dù thuốc có hiệu quả trong giảm đau tạm thời, việc duy trì sự tiếp xúc giữa gel với bề mặt loét là rất khó.
Do đó, thuốc ít được sử dụng khi tổn thương nằm sâu ở những nơi không thể tiếp cận trong khoang miệng.
Bên cạnh đó, bệnh nhân cần xúc miệng bằng nước muối sinh lý 0,9.
Không nên xúc miệng với nước muối tự pha quá mặn sẽ tăng kích thích, gây đau nhiều hơn.
Lưu ý, khi sử dụng thuốc bôi viêm loét miệng nên bôi thuốc vào trước các bữa ăn khoảng 1 giờ.
Để vừa có tác dụng kháng viêm mà vừa có tác dụng giảm đau.
Đồng thời, bôi thuốc trước khi đi ngủ buổi tối 1 đến 2 giờ để thuốc phát huy tác dụng tốt nhất.
Biện pháp phòng ngừa loét áp tơ miệng.
Để phòng tránh mắc loét miệng nên tránh tất cả những nguyên nhân có thể gây ra chấn thương tại vùng miệng bao gồm.
Giữ vệ sinh răng miệng tốt, dùng bàn chải đánh răng mềm tránh gây kích ứng niêm mạc miệng.
Tránh các loại thức ăn cứng, thực phẩm có tính acid chua, cay có thể gây loét.
Không nói chuyện khi đang ăn, nhai để hạn chế cắn vào môi lưỡi.
Giảm căng thẳng.
Đối với nhiều bệnh nhân, stress có thể gây nhiều đợt tái phát loét after.
Do đó, việc quản lý giảm bớt stress cũng góp phần giảm tần suất xuất hiện các đợt tái phát.
Tránh dùng các kem đánh răng có chứa sodium lauryl sulfate nếu thường xuyên bị loét áp tơ.
Các yếu tố nội tiết đôi khi cũng có thể kích hoạt một đợt bùng phát loét after ở giai đoạn trước khi có kinh.
Dùng thuốc tránh thai uống có thể xem là một biện pháp hữu ích.
Bổ sung vào khẩu phần ăn các thành phần dinh dưỡng như sắt, folic acid hoặc vitamin B12 giúp giảm nguy cơ phát triển các vết loét.